Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay ngày 12 tháng 5 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Mở đầu với các tin tức chính trị trong nước quan trọng.
Hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có các cuộc tiếp lãnh đạo.
Các tổ chức, tập đoàn kinh tế lớn của Hoa Kỳ và thế giới.
Tiếp ông Alex Van Trotsenburg, Tổng Giám đốc điều hành Ngân hàng Thế giới WB.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị thời gian tới, hợp tác giữa hai bên.
Tập trung vào các lĩnh vực chuyển đổi năng lượng, chuyển đổi số.
Các dự án hạ tầng giao thông lớn như các tuyến cao tốc, đường ven biển.
Các dự án ứng phó biến đổi khí hậu tại đồng bằng sông Cửu Long, miền Trung.
xóa đói giảm nghèo, nâng cao năng lực y tế.
Tổng Giám đốc WB bày tỏ đồng tình với các lĩnh vực hợp tác.
Mà Thủ tướng Phạm Minh Chính đề cập, khẳng định WB rất quan tâm hỗ trợ Việt Nam.
Trong quá trình trở thành nước thu nhập trung bình cao, đạt tới những nấc thang cao hơn.
Trong chuỗi giá trị.
Tiếp ông Mark Allen, giám đốc chiến lược kiêm phó chủ tịch cấp cao chiến lược.
Và phát triển doanh nghiệp và lãnh đạo tập đoàn Boeing.
Thủ tướng chúc mừng thành công của Boeing cũng như mối quan hệ hợp tác.
Giữa Boeing với các đối tác Việt Nam.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị Boeing mở cơ sở bảo hành, bảo trì.
và tiến hành một số công việc khác tại Việt Nam.
Và tham gia phát triển hệ sinh thái hàng không của Việt Nam.
Hợp tác lâu dài với các doanh nghiệp Việt Nam.
Cùng các doanh nghiệp vượt qua khó khăn sau đại dịch.
Ông Mark Allen nhất trí với các ý kiến của Thủ tướng.
Đồng thời cho biết Boeing đang đàm phán với các đối tác Việt Nam.
Và sẽ hỗ trợ các doanh nghiệp như Thủ tướng đề nghị.
Tiếp lãnh đạo Asian Group và các tập đoàn Blackstone, Genesis, AES.
Người đứng đầu chính phủ Việt Nam hoan nghênh các đề xuất chuyển đổi năng lượng.
Của các tập đoàn doanh nghiệp. Thủ.
Các nhà đầu tư tập trung nghiên cứu đầu tư vào điện gió, điện mặt trời, điện thủy triều.
Là những nguồn năng lượng rất có tiềm năng phát triển tại Việt Nam.
Mong các nhà đầu tư triển khai nhanh các dự án theo quy định của pháp luật.
Với sự hỗ trợ của các bộ, ngành, cơ quan.
Hai bên cùng giải quyết các thủ tục nhanh chóng.
Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 11.
Trong phiên làm việc chiều ngày hôm nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc.
Trình Quốc hội xem xét quyết định chủ trương đầu tư dự án.
Đường vành đai 4 vùng thủ đô Hà Nội.
Dự án đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội khẳng định.
Việc đầu tư dự án đường vành đai 4 vùng thủ đô Hà Nội.
Dự án đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm góp phần cải thiện năng lực cạnh tranh của nền kinh tế.
Tăng khả năng kết nối giao thông giữa các tỉnh trong vùng.
Phù hợp với quy hoạch giao thông quốc gia.
Đồng thời giúp mở rộng không gian phát triển.
Kéo giãn mật độ dân cư.
Giảm áp lực cho giao thông nội đô và các tuyến đường hiện hữu.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ.
Tiếp tục bám sát thông báo của Bộ Chính trị.
Nghiên cứu tiếp thu ý kiến tối đa của cơ quan chủ trì thẩm tra.
Để giải trình thuyết phục thỏa đáng một số vấn đề.
Như khả năng giải ngân hấp thụ vốn.
Sự cân đối và hiệu quả trong phân bổ nguồn lực.
Năng lực quản lý, nguồn nhân lực.
Khả năng gây ra tình trạng khan hiếm.
Và tăng giá nguyên vật liệu.
Trước khi trình Quốc hội xem xét quyết định.
Về nội dung này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ lưu ý.
Cần đặt hai dự án trong tổng thể kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và các dự án quan trọng quốc gia.
Đồng thời tuân thủ nghiêm các khung chính sách 5 năm.
Việc chuẩn bị cũng cần hết sức kỹ lưỡng.
Cân đối các nguồn lực.
Vừa tập trung có trọng điểm, vừa toàn diện.
Quan trọng nhất là đảm bảo tính khả thi và hiệu quả đầu tư.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã thông qua nghị quyết thành lập thị trấn Phương Sơn.
Thuộc huyện Lục Nam.
Và thành lập thị trấn Bắc Lý.
Thuộc huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới thăm chúc mừng Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Nhân dịp Đại lễ Phật đản năm hai nghìn hai mươi.
Tiếp đoàn về phía Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Có Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu, Phó Chủ tịch Thường trực.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lương Tam Quang gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Tới các chư tôn đức trong hội đồng chứng minh.
Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và toàn thể tăng ni Phật tử.
Một mùa Phật đản an lành, hạnh phúc.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Cũng chân thành cảm ơn những việc làm, hoạt động.
Có ý nghĩa của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thời gian qua, mong giáo hội tiếp tục chỉ đạo.
Hướng dẫn tăng ni Phật tử.
Hoạt động tuân thủ pháp luật.
Theo đúng phương châm đạo Pháp, dân tộc, chủ nghĩa xã hội.
Tiếp tục phối hợp giúp đỡ lực lượng công an nhân dân.
Trong việc giữ gìn an ninh trật tự.
Mà lãnh đạo Bộ Công an.
Và cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Đã dành cho các chư tôn đức tăng ni Phật tử.
Của giáo hội.
Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu khẳng định.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam luôn đồng hành.
Cùng lực lượng công an nhân dân.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chiều nay tại Hà Nội.
Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo dự án xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu.
Về xử lý vi phạm hành chính trong Công an Nhân dân.
Chủ trì họp ban chỉ đạo, tổ giúp việc.
Để cho ý kiến về các nội dung liên quan đến việc nghiên cứu xây dựng dự án.
Qua hơn 8 năm triển khai thi hành luật xử lý vi phạm hành chính.
Công an các đơn vị địa phương đã xử lý tổng cộng.
Hơn 36 triệu vụ vi phạm hành chính.
Thu tiền phạt hơn 27.268 tỷ đồng.
Tuy nhiên, tình hình vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực an ninh trật tự trên toàn quốc.
Vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Đây cũng chính là một trong những nguyên nhân.
Làm nảy sinh tội phạm nếu vi phạm hành chính.
Không được ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Trên cơ sở lý luận và thực tiễn.
Các ý kiến tại cuộc họp đều thống nhất.
Cần thiết xây dựng cơ sở dữ liệu.
Về xử lý vi phạm hành chính trong công an nhân dân.
Sẵn sàng kết nối chia sẻ thông tin.
Với các cơ sở dữ liệu nghiệp vụ trong công an nhân dân.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về xử lý vi phạm hành chính.
Và các cơ sở dữ liệu quốc gia khác.
Nhằm đẩy mạnh việc thực hiện thủ tục xử lý vi phạm hành chính.
Trên môi trường điện tử.
Đảm bảo công khai, minh bạch quá trình xử lý của lực lượng công an.
Tiết kiệm thời gian, chi phí, công sức.
Của tổ chức cá nhân có liên quan.
Đồng thời đảm bảo tính liên thông, thống nhất, chính xác.
Đầy đủ, kịp thời.
Trong công tác thống kê tình hình thi hành pháp luật.
Về xử lý vi phạm hành chính trong công an nhân dân.
Góp phần nâng cao hiệu lực hiệu quả.
Phục vụ chuyển đổi số, tiến tới xây dựng chính phủ số.
Yêu cầu đòi hỏi của công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Yêu cầu đòi hỏi về xây dựng chính phủ số.
Yêu cầu phát triển chung của đất nước.
Đòi hỏi chúng ta phải xây dựng cái cơ sở dữ liệu này.
Vừa tra cứu vừa quản trị.
Khi tôi đã xây dựng cơ sở dữ liệu này rồi.
Anh là một trưởng công an phường.
Anh muốn xử lý vi phạm cái gì?
Để theo chức năng của anh.
Anh phải vào cái môi trường này anh lại thực hiện.
Và tôi ngồi ở đấy tôi kiểm soát được cái việc.
Anh ra quyết định như vậy có đúng không?
Anh viện dẫn các cái điều luật như vậy có đúng không?
Anh áp dụng cái khung hình phạt như vậy có đúng không?
Rồi anh lưu trữ hồ sơ như thế nào?
Rất cấp thiết.
Bởi vì là.
Không được cập nhật hàng ngày.
Không được là kiểm soát hàng ngày.
Không được quản trị hàng ngày.
Thì vi phạm nó sẽ tiếp tục xảy ra.
Và vi phạm này nó cộng dồn đến vi phạm khác.
Thì cuối cùng chúng ta không, chúng ta sẽ dẫn đến cái vi phạm rất là lớn.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị đơn vị chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị liên quan.
Xây dựng và tiến hành ngay kế hoạch khảo sát.
Chú trọng về nhân lực, cơ sở hạ tầng.
Và hồ sơ, dữ liệu để số hóa.
Song song với đó cần khẩn trương hoàn thiện.
Cơ sở pháp lý tiến hành các bước.
Đảm bảo tiến độ xây dựng dự án theo đúng quy định.
Chiều nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác.
Đã có buổi làm việc tại Bệnh viện 30 Tháng 4.
Về công tác nhân lực y tế.
Và công tác xây dựng cơ bản tại bệnh viện.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận.
Biểu dương những kết quả, thành tích, công hiến.
Của Bệnh viện 30 Tháng 4 trong thời gian qua.
Đồng thời yêu cầu bệnh viện 30 tháng 4.
Nâng cao hơn nữa chất lượng và hiệu quả.
Công tác chuyên môn trong thời gian tới.
Bên cạnh đó, về công tác xây dựng lực lượng.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu.
Bệnh viện rà soát, bổ sung các chức danh.
Theo quy định của Bộ Công an.
Chủ động nghiên cứu, đề xuất ban hành đề án.
Tổng thể phát triển của bệnh viện.
Đến năm 2030 và định hướng.
Đến năm 2050.
Tiếp tục hợp tác với các giáo sư, bác sĩ.
Đầu ngành trên địa bàn thành phố.
Nhằm nâng cao trình độ chuyên môn cho cán bộ.
Y bác sĩ bệnh viện, quan tâm cải tiến.
Quy trình quản trị bệnh viện, nâng cao y đức.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ về phong cách.
Thái độ phục vụ bệnh nhân.
Lấy sự hài lòng của người bệnh là phương châm hoạt động.
Xứng đáng với niềm tin của cán bộ chiến sĩ.
Và người dân.
Sáng nay, Cục Cảnh sát Quản lý tạm giữ tạm giam.
Và thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Đã tổ chức Đại hội Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đại hội có sự tham gia của đại diện lãnh đạo.
Các đoàn viên thanh niên.
Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ, tạm giam.
Và thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Trong những năm qua.
Các đoàn viên thanh niên của cục.
Đã thực hiện nhiều hoạt động ý nghĩa.
Như giúp đỡ người có hoàn cảnh khó khăn.
Tham gia hỗ trợ tuyến đầu chống dịch.
Xứng đáng với vai trò sung kích của tuổi trẻ công an nhân dân. Trong nhiệm kỳ.
2022 2027.
Các đồng chí ban chấp hành khóa mới.
Đoàn thanh niên Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ, tạm giam.
Và thi hành án hình sự.
Sẽ tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt.
Xung kích, sáng tạo của tuổi trẻ.
Gắn phong trào đoàn với việc thực hiện.
Nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Tích cực tham mưu cho cấp ủy, lãnh đạo các cấp.
Nhiều chủ trương, biện pháp công tác quan trọng.
Tối nay 12 tháng 5.
Lễ khai mạc SEA Games 31.
Đã diễn ra tại sân vận động Mỹ Đình.
Với sự tham gia của 11 đoàn thể thao Đông Nam Á.
SEA Games 31 mang thông điệp.
Vì một Đông Nam Á mạnh mẽ hơn.
Sau khi Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Tuyên bố SEA Games 31 chính thức bắt đầu.
Thì pháo hoa được bắn lên quanh sân Mỹ Đình.
Cựu vận động viên Nguyễn Thị Tĩnh.
Mở đầu cho lễ rước đuốc lên đài lửa SEA Games.
Tại Mỹ Đình.
Vào thời khắc ngọn lửa thiêng SEA Games 31.
Được thắp lên.
Cũng là lúc ca khúc chính thức.
Let's Shine cùng tỏa sáng vang lên.
Trong một màn trình diễn ấn tượng.
Sôi động của linh vật SEA Games.
Các chú sao la mệnh danh là kỳ lân châu Á.
Và màn bắn pháo hoa rực rỡ.
Đánh dấu thời khắc khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Chủ nhà tham gia SEA Games 31.
Với tổng cộng 956 vận động viên.
Dù chỉ diễn ra trong thời gian hơn 1 giờ đồng hồ.
Nhưng lễ khai mạc đã truyền tải đầy đủ thông điệp của Việt Nam.
Gửi đến bạn bè trong khu vực.
Thể thao thúc đẩy hợp tác cùng phát triển.
Thắt chặt tinh thần đoàn kết và yêu thương giữa các quốc gia.
Sau lễ khai mạc SEA Games 31.
Sẽ diễn ra đến hết ngày 23 tháng 5 năm 2024.
Lễ khai mạc đã thu hút hàng chục nghìn lượt người.
Có mặt tại sân và khu vực lân cận sân vận động Mỹ Đình.
Các biện pháp an ninh đã được siết chặt.
Trong suốt thời gian diễn ra buổi lễ.
Đảm bảo không xảy ra các sự cố.
Ghi nhận của phóng viên ANTV cách đây ít phút.
Tôi cảm thấy rất là vui và vinh dự.
Và cảm thấy rất là tự hào.
Vì là sau đại dịch Covid 19.
Thì thủ đô Hà Nội cũng như là đất nước Việt Nam.
ta mới được tham gia
Tổ chức được một cái sự kiện nó rất là quan trọng.
Và vui vẻ như thế này.
Và dưới góc độ là một người dân.
Một người hâm mộ.
Thì cũng rất là mong.
Đoàn thể thao Việt Nam.
Sẽ đạt được cái thành tích cao nhất.
Trong kỳ SEA Games lần này.
Tôi hôm nay tôi đến SEA Games.
Tôi cảm nhận thấy không khí rất là vui vẻ.
Mà tất cả mọi người dân là đi.
Rất là hào hứng.
Và kể cả con cháu các thứ đi.
Rất là phấn khởi.
Mà chỉ mong làm sao.

Đợt này là thành công.
Đi đến đây thì tôi thấy là với không khí.
Ở đường xá.
Nghĩa là công an.
Rất là chu đáo.
Coi như là dẫn đường chỉ lối cho dân.
Thoải mái lắm.
Dù thời điểm buổi lễ khai mạc đã diễn ra.
Nhưng vẫn còn tập trung hàng nghìn người.
Xung quanh khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Bên cạnh đó, do số lượng người lớn đổ dồn.
Về khu vực này cùng một lúc.
Nên tình trạng ùn tắc đã diễn ra.
Rất nhiều người dân dù có vé mời.
Nhưng vẫn đến muộn.
Tác kiểm soát người ra vào sân.
Luôn được duy trì trong suốt thời gian diễn ra buổi lễ.
Hôm nay thì Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Đã huy động tối đa quân số.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Khu vực sân vận động Mỹ Đình.
Thì hiện nay thì đã đến giờ khai mạc.
Tuy nhiên cái lượng dân.
Đến dự lễ khai mạc cũng rất là đông.
Nên là chúng tôi đang phải tiếp tục.
Kiểm soát an ninh.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Thì lễ khai mạc SEA Games 31.
Đã diễn ra thành công tốt đẹp.
Và công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Đã được lực lượng công an duy trì trong suốt thời gian diễn ra lễ khai mạc.
Và cho đến thời điểm hiện tại, như ghi nhận của chúng tôi.
Thì người dân đã bắt đầu lác đác ra về.
Ở nhiều tuyến đường ở xung quanh khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Và lực lượng công an.
Vẫn đang tiếp tục tổ chức phân làn phân luồng.
Để tránh tình trạng ùn tắc ở tại khu vực này.
Khi mà người dân bắt đầu đổ dồn từ khu vực sân Mỹ Đình.
Về các tuyến đường lân cận.
Thưa quý vị, SEA Games 31 sẽ chính thức diễn ra.
Trong 12 ngày.
Tại Hà Nội và một số địa phương.
Với 40 môn thi đấu.
Và để đảm bảo an toàn cho các vận động viên.
Và người dân tham gia lễ khai mạc SEA Games 31.
Thì lực lượng y tế, công an.
Đã ra quân phục vụ.
Với sự kiện quan trọng lần này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước lễ khai mạc diễn ra.
Các y bác sĩ thuộc Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Đã thành lập hai đội cấp cứu.
Để tham gia.
Nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cho vận động viên.
Và người dân tham gia lễ khai mạc SEA Games 31.
Chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an thì chúng tôi đã chuẩn bị công tác này nhiều tháng nay. Bệnh viện chúng tôi.
Thành lập hai đội cấp cứu, đồng thời chúng tôi đã có cái tủ thuốc cấp cứu với đầy đủ trang thiết bị y tế và thuốc men để đảm bảo được đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đề ra. Đội cấp cứu gồm 10 y bác sĩ thuộc các chuyên khoa khác nhau.
Để công tác cấp cứu.
Sẽ diễn ra.
Kịp thời, thuận lợi nhất.
Việc tham gia phục vụ SEA Games 31 lần này.
Không chỉ là nhiệm vụ.
mà còn vô cùng ý nghĩa đối với các bác sĩ. Đội cấp cứu bệnh viện 198 đã rất tích cực chuẩn bị cho kỳ SEA Games lần này, cũng như trong suốt cả quá trình tập luyện, tập huấn về vấn đề công tác y tế, đảm bảo về vấn đề phòng chống dịch bệnh Covid, cũng như là đảm bảo về vấn đề cấp cứu các vận động viên kịp thời trong suốt quá trình diễn ra SEA Games.
Cảm xúc thì cũng rất là vui.
Và cũng tự hào.
Vì được góp một phần công sức nhỏ của mình.
Vào thành công chung của SEA Games lần này.
Đến nay, Việt Nam đã cơ bản kiểm soát tốt.
Các bác sĩ đã sẵn sàng mọi công tác chuẩn bị.
Để đảm bảo SEA Games 31 tổ chức đúng tiến độ đề ra.
Gắn với các biện pháp an toàn.
Phòng chống dịch bệnh.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Vừa ra quyết định truy nã.
Đối với bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Căn cứ quyết định khởi tố bị can.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Đồng thời xác minh bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Đã bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn vi phạm tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đã trốn ngày 19 tháng 6 năm hai nghìn.
Chỗ ở trước khi trốn, căn hộ 1709 1710, trung cư Pacific Place, số 83B phố Lý Thường Kiệt.
Phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an.
Viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã, phải báo ngay cho điều tra viên Nguyễn Anh Hào.
Địa chỉ cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an số 47 Phạm Văn Đồng.
Phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, số điện thoại.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Nam tiêu thụ.
Đối tượng Nguyễn Văn Toàn sinh năm 1992, trú tại huyện Kim Bảng, Hà Nam.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Nam phát hiện bắt quả tang.
Rạng sáng ngày 9 tháng 5 năm 2022, tại khu vực tổ dân phố Bùi, phường Yên Bắc, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đơn vị đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Toàn đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 250 viên ma túy tổng hợp, hai túi chất tinh thể màu trắng và 20 túi chất bột màu trắng.
Nghi là ma túy. Toàn khai nhận số chất tinh thể màu trắng trên là ma túy dạng kẹo và.
Đặc biệt, 20 túi chất bột màu trắng là ma túy dạng nước vui.
Một thông tin đáng chú ý, thưa quý vị, hộ chiếu vaccine của Việt Nam sẽ được 27 nước trong EU công nhận.
Đồng thời, mã QR của hộ chiếu này cũng được xác thực kiểm tra trên lãnh thổ của 39 nước có tham gia.
Hệ thống vaccine điện tử của EU. Đây là thông tin được đưa ra tại buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao.
Diễn ra vào chiều ngày hôm nay dưới sự chủ trì của Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao.
Đoàn Khắc Việt.
Tại cuộc họp báo, thông tin chi tiết về việc Việt Nam hỗ trợ nhân đạo 500.000 đô la Mỹ cho Ukraine.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Đoàn Khắc Việt cho biết.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Liên Hợp Quốc, Việt Nam quyết định đóng góp 500.000 đô la Mỹ.
Bao gồm 100.000 đô sẽ dành cho Quỹ ứng phó khẩn cấp trung tâm CERF, 100.000 đô cho Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO, 100.000 đô cho Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Đô thông qua Hội Chữ thập đỏ Việt Nam gửi Hội Chữ thập đỏ Ukraine.
Góp phần triển khai các hoạt động cứu trợ nhân đạo, hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi xung đột tại Ukraine.
Cũng theo ông Đoàn Khắc Việt, ngày 11 tháng 5 vừa qua.
Ủy ban châu Âu EC đã ban hành quyết định công nhận hộ chiếu vaccine điện tử của Việt Nam.
Hộ chiếu vaccine của Việt Nam sẽ được 27 nước trong Liên minh châu Âu công nhận.
Đồng thời mã QR của hộ chiếu này cũng được xác thực kiểm tra trên lãnh thổ của 39 đối tác.
Có tham gia hệ thống vaccine điện tử của EU. Như vậy thì tính đến nay, hộ chiếu vaccine của Việt Nam có thể được.
Sử dụng tại 81 quốc gia và vùng lãnh thổ. Và đây là cái kết quả nỗ lực phối hợp trao đổi giữa Bộ Ngoại giao, Bộ Y tế, Bộ Thông tin Truyền thông cũng như là để đàm phán với cả các nước đối tác. Như vậy thì Cũng tại họp báo, Bộ Ngoại giao đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và nhà nước ta trong thời gian tới.